Vừa qua tại thành phố Cần Thơ đã tổ chức lễ khởi công xây dựng cầu Trần Hoàng Na bắc qua sông Cần Thơ.
nối quận Ninh Kiều với quận Cái Răng. Đây còn là công trình chào mừng Đại hội Đảng bộ thành phố Cần Thơ.
Nhiệm kỳ 2020-2025. Theo thiết kế, cầu được thiết kế vĩnh cửu, kết cấu thép, bê tông cốt thép dự ứng lực.
Tổng chiều dài phần cầu hơn 580 m, vận tốc thiết kế 60 km một giờ, với tổng vốn đầu tư của dự án là.
Hơn 830 tỷ đồng từ nguồn vốn ODA. Cầu Trần Hoàng Na là công trình giao thông trọng điểm góp phần hoàn thiện.
Kết cấu hạ tầng của thành phố, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của thành phố Cần Thơ.